Theo Tổng cục Thống kê, trong tháng 2, Việt Nam đón gần 1,6 triệu lượt khách quốc tế.
Đây là tháng đạt lượt khách quốc tế cao nhất từ trước đến nay.
Lý do một phần xuất phát từ hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội.
Đây được coi là cơ hội vàng để xúc tiến du lịch cho Việt Nam.
Phần lớn các nhà báo quốc tế đến Việt Nam lần này là từ Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc.
Là những nước đang có lượng khách du lịch đến Việt Nam đông nhất.
Vì thế, cơ hội để du lịch Việt Nam có bước tăng trưởng mạnh là hoàn toàn có cơ sở. Trong những chương trình của hội nghị thượng đỉnh thì ngành du lịch Việt Nam cũng đã làm rất tốt, như là tổ chức các cái tour miễn phí cũng như là trình bày các cái ấn tượng của Việt Nam như là ẩm thực và các điểm tham quan.
Khác. Và nó là một cái quảng cáo rất tốt cho du khách quốc tế mà chúng tôi tin tưởng rằng là trong năm 2019 và sẽ có hiệu ứng đến năm 2020 thì khách Việt Nam, khách nước ngoài cũng sẽ vào Việt Nam rất là nhiều.
Cả thế giới đang dõi theo cái sự kiện này.
Và trong những ngày đó thì các cái cơ quan thông tin báo chí trên toàn thế giới đều nhắc đến Việt Nam, nhắc đến Hà Nội.
Và đương nhiên những người mà đang còn đang băn khoăn là có nên đi hay không.
Du lịch Việt Nam hay không thì họ sẽ quyết định sớm.
Cho nên có thể nói là sự kiện này có nhiều tác động tích cực đối với đất nước ta.
Nhưng mà trong đó du lịch sẽ là một cái ngành hưởng lợi đầu tiên.
Ngành du lịch Việt Nam đang đặt ra chỉ tiêu tăng trưởng cao trong năm nay.
Với việc đạt từ 15 triệu khách lên 18 triệu khách quốc tế.
Hội nghị thượng đỉnh là thời điểm vàng để du lịch Việt Nam có thể bứt phá trong năm nay và những năm tiếp theo.
Tuy nhiên, để đáp ứng lượng khách tăng, ngành du lịch cũng cần có những thay đổi và sự chuẩn bị chú đáo.
Hiện nay cái lượng khách sạn để có thể đón khách đến Việt Nam thì không phải là 15 triệu rưỡi như năm vừa rồi.
Và chúng ta hoàn toàn có thể đón được 30 triệu khách vẫn đủ chỗ.
Cho nên về cái.
Chỗ nghỉ, chỗ khách sạn thì chúng ta không lo lắng.
Cái mà lo lắng để phục vụ cho khách nhiều hơn đó là cái nguồn nhân lực du lịch.
Thì chúng ta thiếu và yếu, cho nên cần phải tăng cường hơn nữa cái lực lượng lao động trong lĩnh vực du lịch.
Để đảm bảo chúng ta có thể phục vụ tốt nhất khi mà khách tập trung đến Việt Nam.
Cơ sở hạ tầng thiếu và yếu, bài toán đó của du lịch Việt Nam cần nhanh chóng được giải quyết.
Để tận dụng tối đa tiềm năng du lịch của đất nước.
Cũng như hiệu ứng mà sự kiện mang.
Tầm quốc tế vừa qua đem lại.